Đến ngày 5 tháng 9 tới đây thì toàn bộ học sinh các cấp trên địa bàn tỉnh Hà Giang bước vào khai giảng năm học mới.
Để chủ động cho học sinh có sách giáo khoa, đặc biệt là học sinh lớp 1.
Ngành giáo dục tỉnh đã triển khai nhiều cách làm hay, cơ bản hoàn tất mọi công tác chuẩn bị.
Sẵn sàng đón học sinh đến trường triển khai nhiệm vụ năm học 2020.
Hơn 100 học sinh lớp 1 của trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Mậu Duệ B, huyện Yên Minh.
Đang chờ đón ngày khai giảng năm học mới.
Để cho các em có sách giáo khoa mới, các thầy cô giáo đã đến từng nhà chia sẻ khó khăn.
Vận động gia đình mua sách trả dần.
Các thầy cô giáo đến tuyên truyền thì tôi rất là thích.
Thấy sách giáo khoa rất là đẹp nhưng mà gia đình hoàn cảnh khó khăn quá, không có tiền mua sách.
Nên các thầy cô giáo vận động cứ đăng ký với nhà trường.
Đến khi nào đi chợ phiên có tiền thì trả dần sau.
Trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Mậu Duệ B, huyện Yên Minh.
Có 480 học sinh thì hơn một nửa số này là con.
Em hộ cận nghèo không thuộc diện hỗ trợ sách giáo khoa đầu năm học mới.
Để chủ động có sách giáo khoa cho các em, nhà trường đã phối hợp với các chính quyền xã thôn.
Tổ chức họp dân đăng ký mua sách trước.
Số tiền nợ sẽ tùy vào điều kiện của từng gia đình trả sau.
Ngay sau khi kết thúc năm học thì ngành giáo dục và đào tạo cũng đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện.
Ban hành văn bản chỉ đạo tới các xã, thị trấn.
Làm công tác tuyên truyền vận động tới phụ huynh học sinh.
Chủ động sách giáo khoa cho con em đến trường.
Đặc biệt là cái việc mà kiểm tra sách thì đến thời điểm này.
Ngành giáo dục đào tạo huyện Yên Minh cũng đã phối hợp với các thôn bản.
Để rà soát tới từng học sinh.
Cơ bản đáp ứng sách giáo khoa thì ngay ban đầu.
Số sách giáo khoa được đăng ký với nhà cung ứng.
Tức là của các phụ huynh học sinh đăng ký lựa chọn mua tại các nhà cung ứng.
Thì nó đến thời điểm này nó cũng cơ bản.
Đã đảm bảo gần như cũng đã đáp ứng được với cái số lượng học sinh lớp 1. Năm học.
Hai mươi 2021, Hà Giang có 1.168 lớp 1 với trên 22.000 học sinh.
Ngành giáo dục Hà Giang đã đẩy mạnh huy động nguồn lực xã hội mua sắm sách giáo khoa.
Trang thiết bị học tập, hỗ trợ học sinh dân tộc thiểu số.
Học sinh ở các xã đặc biệt khó khăn, bảo đảm 100% học sinh có sách đến trường.